Một đường dây cá độ bóng đá và ghi số đề hoạt động quy mô lớn nhất từ trước đến nay ở Đắk Lắk.
Với một số tiền giao dịch mỗi tháng trên 20 tỷ đồng đã bị công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Triệt phá thành công vào tối qua mùng 3 tháng 6.
Đường dây đánh bạc này do đối tượng là Hồ Minh Trí, 29 tuổi, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột cầm đầu.
Qua khám xét nhanh, lực lượng công an đã thu giữ trên 60 triệu đồng, 50 chiếc điện thoại di động.
Cùng nhiều tài liệu tăng vật liên quan đến hoạt động cá độ bóng đá và ghi số đề.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã ra quyết định tạm giữ hình sự ba đối tượng.
Và đang truy bắt các đối tượng cầm đầu là Hồ Minh Trí hiện đang bỏ trốn.